Tại thành phố Đà Lạt, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội thảo xúc tiến đầu tư.
Nhằm thu hút doanh nghiệp phát triển chuỗi giá trị rau hoa quả tại khu vực Tây Nguyên.
Tham dự có các doanh nghiệp, các nhà khoa học khu vực miền Đông Nam Bộ, Tây Nguyên.
Từ năm 2015 đến năm 2019, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có những giải pháp.
Chính sách, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh và hỗ trợ doanh nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp.
Trong đó chú trọng đổi mới công tác kiểm tra chuyên ngành, cắt giảm 24% thủ tục hành chính.
Trong lĩnh vực nông nghiệp, rút ngắn thời gian và giảm chi phí thực hiện giao dịch nông.
Lâm, thủy sản và vật tư nông nghiệp qua biên giới.
Từ nay đến năm 2020, Bộ tiếp tục thực hiện 4 nhóm giải pháp cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Các đại biểu tham dự hội thảo cũng đã trình bày tham luận nêu bật những cơ hội, thách thức.
Và định hướng phát triển ngành chế biến rau, hoa quả Tây Nguyên nói riêng và Việt Nam nói chung.